Mối quan hệ của Việt Nam Hoa Kỳ đang tốt đẹp hơn bao giờ hết và tôi tin rằng mối quan hệ giữa hai quốc gia sẽ ngày càng tốt đẹp hơn.
Đó là những chia sẻ của đại sứ Daniel Kritenbrink trong buổi họp báo nhằm hướng tới kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ diễn ra tại Hà Nội.
Đại sứ Daniel Kritenbrink nhấn mạnh, Hoa Kỳ và Việt Nam đang có sự phát triển mạnh mẽ dựa trên nền tảng tôn trọng và tin tưởng lẫn nhau.
Trong suốt chặng đường 25 năm qua, kim ngạch thương mại song phương giữa hai nước liên tục tăng trưởng.
Nếu như cách đây 25 năm, hai quốc gia gần như không có quan hệ thương mại, thì đến nay, tổng kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt khoảng 77 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Bên cạnh đó, các mối quan hệ khác, đặc biệt là giáo dục, năng lượng và an ninh quốc phòng đều có sự phát triển mạnh mẽ và rộng khắp.
Cả hai quốc gia đều hướng tới sự cân bằng để đảm bảo sự phát triển bền vững của hai nước và hướng tới một cam kết chung là vì hòa bình và thịnh vượng.
Thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục hợp tác nhằm làm sâu sắc hơn nữa quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ, góp phần duy trì hòa bình, ổn định hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.